nếu ông bố bảo mẹ lại không tạo ra được một bữa ăn đa dạng thuận theo tự nhiên mà lại mua hàng công nghiệp về
Thì cái giải pháp nào nữa để chúng ta ngăn chặn cái tình trạng này, kính thưa ông? Để mà ngăn chặn chung thì là như là Bình Phước, như là các cái tuyên truyền.
đấy là tôi khẳng định đúng không ạ

ăn nhanh tiện lợi ai cũng muốn

tuy nhiên sự gia tăng đột biến về tỷ lệ béo phì

hiện đang mất cân bằng và ảnh hưởng trực tiếp đến sự phát triển

ngay sau đây sẽ là tư vấn của chương trình

Trong không gian cảnh quan kiến trúc khu vực vùng lõi trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Này ở thời điểm chưa được tiến hành cải tạo hình thành phố đi bộ Nguyễn Huệ, thường được gọi là.

tại việt nam ghi nhận khoảng mười hai năm triệu người mắc tăng huyết áp
Phải thực hiện tiết kiệm ít nhất 10% điện mỗi năm. Đây là một trong những nội dung của chương trình tiết kiệm điện do lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố vừa.
Các đơn vị phải xây dựng và ban hành quy định về sử dụng điện, thay thế sửa chữa các trang thiết bị điện tại cơ quan đơn vị, phổ biến toàn thể cán bộ công.
Chức, người lao động chủ trương tiết kiệm điện. Bên.

Tăng cao kéo theo lượng điện tiêu thụ sẽ tăng mạnh. Vì vậy, việc tiết kiệm điện không chỉ giúp giảm tiền điện hàng tháng mà còn giúp giảm áp lực đầu tư phát triển nguồn, cân bằng hệ thống điện. Thưa quý vị, sau hơn 2 tháng đồng loạt ra quân kiểm tra tài xế sử dụng chất kích thích.
và ước tính tới năm hai nghìn bốn mươi năm
Công tác tuyên truyền xử lý của lực lượng chức.

Và tham gia giao thông thì họ cũng ý thức một phần nào là điều khiển xe thì là phải chấp hành đúng luật giao thông để hạn chế cái sử dụng các cái chất kích thích cũng như nồng độ cồn. Thì qua kiểm tra thì cũng đã thấy rõ là với cái mật độ.
Và cũng như các đối tượng qua kiểm tra thì hạn chế rất là nhiều. Đương nhiên cái chuyện mà kiểm tra độ cồn thì rất là đồng ý, nhưng mà tốt hơn hết á.

Vị thân mến, việc bổ sung dinh dưỡng cho.
Trẻ đóng một vai trò vô cùng quan trọng đối với sự phát triển của cơ thể trẻ và không ai.

Cho con, kết hợp các loại đồ ăn với nhau không hợp lý hay là lạm dụng những đồ uống có ga quá.
thì chất xơ các vitamin và khoáng chất khác
cũng sẽ được bổ sung đồng thời

vừa cung cấp lượng đường vừa đủ
Với đồ ăn nhanh, với 54% bày tỏ ủng hộ đồ ăn nhanh, khi lý do chủ yếu đến từ sở thích của trẻ.

ngoài ra trong chế độ ăn hàng ngày cũng cần lưu ý

đặc biệt tăng cường lượng rau củ quả xanh

như hoa quả sữa sữa chua

Một số loại hoa quả như bưởi, cam, ổi vừa cung cấp lượng đường vừa đủ, vừa giàu vitamin C, giúp giải khát nhanh chóng, tương đương với các loại nước ngọt. Ngoài ra, trong chế độ ăn hàng ngày cũng cần lưu ý xây dựng những bữa ăn hợp lý, cân bằng giữa các nhóm chất, đặc biệt tăng cường lượng rau củ quả xanh. Ưu tiên bổ sung đường từ những thực phẩm tự nhiên như hoa quả, sữa, sữa chua. Kiểm soát lượng đường tiêu thụ của trẻ em ngay từ nhỏ bằng việc hạn chế cho trẻ ăn vặt.